Kính chào quý vị khán giả, mở rộng vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là AIC.
Và các đơn vị liên quan, gây thiệt hại nhà nước 152 tỷ đồng.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm nhiều bị can.
Đó là Trịnh Huy Cường, trưởng phòng quản lý xây dựng thuộc Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm định và Tư vấn Xây dựng Đồng Nai, Phan Thành An.
Cựu trưởng phòng thẩm định thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai, Nguyễn Thị Nhung, Nguyễn Thành Thái và Lê Lâm Đồng.
Cựu phó giám đốc phụ trách và cựu cán bộ Trung tâm Tư vấn Quy hoạch Thẩm định Xây dựng thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai.
Chu Văn Tiến, cựu phó giám đốc Trung tâm Tư vấn Công nghiệp, hiện là phó giám đốc Trung tâm Khuyến công tỉnh Đồng Nai.
Với cáo buộc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị can Cường và Đồng được áp dụng biện pháp tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, vào tối ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên án phiên tòa phúc thẩm.
Các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tỉnh thất Bồng Lai về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử đã xác định hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm sát là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Do vậy, hội đồng xét xử giữ nguyên mức án sơ thẩm đã tuyên phạt.
Theo đó, bị cáo Lê Tùng Vân mức án 5 năm tù, các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên mức án 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên mức án 3 năm 6 tháng tù, bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Huỳnh Hữu Đan.
Thủ phạm gây ra vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại một quán karaoke nằm trên đường Huy Cận.
Phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó là nhân viên của quán karaoke nên vào dạng sáng ngày hôm qua.
Sau khi quán karaoke này đóng cửa, Đan đã đột nhập từ ô cửa thông gió ở tầng trên cùng.
Dùng áo quần chuẩn bị sẵn che tất cả các camera của quán và lẻn vào quầy lễ tân.
Phá khóa tủ đựng tiền, lấy đi hơn 200 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau hơn 4 giờ vào cuộc điều tra, công an quận Hải Châu đã bắt giữ Đan tại phòng trọ.
Thu giữ tại chỗ hơn 200 triệu đồng, 4 đô la Mỹ và một số vật chứng có liên quan.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết, Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh đã có kết luận.
Sau khi giám định về vụ cháy quán karaoke An Phú tại phường An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, làm 32 người thiệt mạng.
Kết luận nguyên nhân vụ cháy là do đường dây dẫn điện lắp đặt trên trần la phông.
Qua khu vực trước phòng hát số 204 và 206 xảy ra sự cố chập mạch điện.
Từ đây đám cháy phát triển ra các hướng gây cháy lớn ở các phòng karaoke tầng 2 và cháy lan lên tầng 3.
Về nguyên nhân tử vong của 32 nạn nhân cũng được xác định là do ngạt khí carbonic.
Lưu huỳnh nitơ và bị cháy gây bỏng nặng.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan chức năng xác định cơ sở kinh doanh karaoke An Phú.
Có nhiều dấu hiệu vi phạm như thiết kế xây dựng tại tầng 2 bị thay đổi so với sơ đồ kết cấu phòng cháy chữa cháy.
Một số phòng hát không đảm bảo kích thước theo quy định, biển quảng cáo và tường xây dựng che chắn bộ phận sảnh tầng 2 và tầng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Hoàng Minh.
trú tại tp hcm để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin điều tra ban đầu, một phụ nữ trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn đã thông qua mạng xã hội.
Để tìm người xem bói, giải hạn cầu vận may.
Biết điều đó, Minh cùng với một đối tượng khác yêu cầu nạn nhân phải bỏ ra số tiền 2,2 tỷ đồng.
Để thỉnh một bức tranh hình Đức Phật được vẽ bằng tay, có phù phép thần chú bằng hóa giải vận hạn.
Nạn nhân sau đó đã chuyển cho đối tượng 2,2 tỷ đồng.
Sự việc sau đó được gia đình nạn nhân phát hiện và trình báo cơ quan công an.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt 21 năm tù đối với hai bị cáo.
là huỳnh tấn vĩ và hoàng minh
Và Hoàng Văn Ngọc cùng trú tại thành phố Đà Nẵng là giám đốc công ty cổ phần Nhất Thành Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Vĩ và Ngọc biết thửa đất có diện tích hơn 4.000 m hai là đất trồng cây lâu năm.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã câu kết với nhau, tự đặt tên là dự án Coco Green Home.
Đưa ra các thông tin gian dối để các bị hại tin tưởng, ký hợp đồng đặt cọc để bán đất nền.
Từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 9 năm 2019, Vĩ và Ngọc đã lừa đảo chiếm đoạt của.
Bị hại số tiền hơn 18,8 tỷ đồng, trong đó Vĩ chiếm đoạt 10,5 tỷ chưa trả cho các bị hại.
Còn Ngọc đã thanh lý và đền bù cho một số người mua đất với tổng số tiền là gần 8,5 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tấn Vĩ 14 năm tù.
Và bị cáo Hoàng Văn Ngọc 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài.

Ngày hôm nay, Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước cho biết vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Là Lê Thanh Hải và Nguyễn Tấn Thắng cùng chú tại Bình Thuận đang vận chuyển 180 kg pháo trái phép.
Vào dạng sáng cùng ngày, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Bù Đốp.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đốp và công an thị trấn Thanh Bình.
Phát hiện hai đối tượng điều khiển xe ô tô 7 chỗ có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Thì phát hiện bên trong xe có 180 kg pháo.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bù Đốp tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cuối tháng 10, sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương chuyển hồ sơ.
Công an tp hcm ra quyết định nhập vụ án.
Theo kết luận điều tra, tháng 3 năm ngoái, bà Hằng thông qua các tài khoản mạng xã hội như YouTube.
Facebook, TikTok để phát ngôn trực tiếp.
Thông qua mạng internet. Bên cạnh đó, bà Hằng đưa ra các thông tin chưa được kiểm chứng.
Làm xúc phạm tới uy tín danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Quá trình điều tra, bà Hằng thừa nhận hành vi.
Đối với những cá nhân hỗ trợ giúp sức các buổi livestream của bà Hằng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh thu thập chứng cứ.
Nếu có kết quả sẽ tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nổ súng tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt thêm 6 người.
Như vậy, tổng số người bị bắt trong vụ án này đã lên đến 44 người.
Lực lượng công an tỉnh Kiên Giang đang tiếp tục truy bắt những nghi can còn lại.
Đối với 6 người vừa bị bắt, Công an Kiên Giang đã khởi tố ra lệnh tạm giam.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ thêm một ô tô của bị can.
Trong vụ án này, cơ quan công an xác định ngoài đối tượng cầm đầu là Võ Văn Lương.
Ban chuyên án xác định thêm ba đối tượng cầm đầu các nhóm nhỏ cùng tham gia là.
Bùi Đức Ngọc, 30 tuổi, trú tại Hải Phòng, Nguyễn Quốc Vinh, 40 tuổi.
Ở huyện Đầm Rơi, Cà Mau và Nguyễn Văn Thái, tức Thái Bis, 34 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc.
Nghi ngờ nạn nhân nói xấu khiến vợ bỏ đi nên Cảnh đã mang theo hung khí đi tìm.
Rồi ra tay sát hại nạn nhân.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam Lê Văn Minh Cảnh.
Trú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người.
Nghi ngờ Phạm Văn Thảo nói xấu khiến vợ Cảnh bỏ đi.
Ngày 22 tháng 10, sau khi nhậu xong, Cảnh nhờ bạn chở đi tìm Thảo để nói chuyện.
Bực tức vì hỏi nhiều lần mà Thảo không trả lời nên Cảnh đã dùng kéo đâm một nhát.
Vào vùng ngực của Thảo rồi bỏ đi.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Thảo đã tử vong.
Sau khi biết tin nạn nhân tử vong, Cảnh đã đến công an xã Tân Lược, huyện Bình Tân để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Nhất Linh.
Trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 7, Linh lên Facebook tự nhận là người cung cấp các dịch vụ.
Tăng like, tăng follow để hỗ trợ bán hàng online.
Sau một vài lần giao dịch, biết khách vẫn còn nhu cầu chạy tương tác để bán hàng.
Đối tượng chủ động liên hệ.
Giới thiệu và cam kết bán được từ hàng chục đến hàng trăm đơn hàng mỗi ngày.
Nếu không sẽ hoàn lại tiền.
Sau đó đối tượng yêu cầu nạn nhân tiếp tục chuyển tiền mua thêm các gói dịch vụ mới.
Linh còn sử dụng sim giác rồi tự tạo ra các cuộc hội thoại giữa đối tượng với bên cung cấp dịch vụ.
Trên các nền tảng Zalo, iMessage.
Đồng thời, bên cung cấp dịch vụ cũng yêu cầu khách hàng phải chuyển tiền để triển khai các dịch vụ này.
Rồi chụp màn hình gửi cho nạn nhân nhằm củng cố lòng tin.
Với thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân số tiền gần 1,2 tỷ đồng.
Như tin chúng tôi đã đưa, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn điện tử, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Với doanh số hóa đơn điện tử đã bán đặc biệt lớn trên 25.000 tỷ đồng.
Trong chuyên án này, cơ quan công an đã làm rõ phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Trong đường dây này như thế nào?
Và đối tượng phạm tội đã hợp thức hóa hàng nghìn bộ hồ sơ giấy tờ ra sao để che giấu hành vi phạm tội?
Mua bán hóa đơn. Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự sau đây.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Minh Tú sinh năm 1992.
Và Võ Tấn Lộc sinh năm 1997, cùng ở phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng đã mua 228 công ty có người đại diện theo pháp luật đều sử dụng giấy tờ giả.
Địa chỉ ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Sau đó thiết lập mạng lưới các đối tượng trung gian khoảng trên 400 người có phân công.
Phân cấp nhiệm vụ để khai thác trang thông tin điện tử các doanh nghiệp Việt Nam.
Tìm kiếm để bán hóa đơn giá trị gia tăng điện tử cho rất nhiều đơn vị, doanh nghiệp trong cả nước.
Với doanh số đặc biệt lớn, khoảng trên 25.000 tỷ đồng.
Bước đầu xác định thiệt hại về thuế trên 2,5 nghìn tỷ đồng.
Các đối tượng thu lợi bất chính khoảng trên 1,2 nghìn tỷ đồng.
Quy định của nhà nước là cho phép đăng ký thành lập doanh nghiệp được thực hiện bằng hình thức trực tuyến.
Thế do đó mà các đối tượng khi sử dụng giấy tờ giả thì dễ dàng thành lập được các doanh nghiệp ma.
Và khi sử dụng giấy tờ giả thì việc truy nguyên và việc đấu tranh của các cơ quan chức năng.
Để làm rõ hành vi phạm tội là gặp rất nhiều khó khăn.
Giai đoạn tiếp theo chúng tôi tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
trong các đối tượng
Trong cái đường dây mua bán trái phép hóa đơn này và cũng sẽ xử lý nghiêm các đối tượng sử dụng cái hóa đơn.
Để hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn đã bán.
Tú và Lộc thành lập nhiều công ty tài chính cũng với hình thức mua qua mạng Zalo.
Tuy nhiên, người đại diện theo pháp luật của các công ty này đều sử dụng giấy tờ giả.
Đối với các hóa đơn đã bán có mặt hàng cần phải có hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ như.
Cát, sỏi, gỗ, xăng dầu, thực phẩm.
Nguyễn Minh Tú đã mua 32 con dấu giả của các cơ quan có thẩm quyền để thiết lập các bộ hồ sơ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa ghi trên các hóa đơn khống và chuyển cho doanh nghiệp mua hóa đơn.

nguyễn minh tú đã mua ba mươi hai con dấu giả của các cơ quan có thẩm quyền để thiết lập các hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa ghi trên các hóa đơn